Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa phúc thẩm xét xử kháng cáo của cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Trong vụ án can thiệp đấu thầu để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa tại Sở Kế hoạch Đầu tư tp Hà Nội.
Thông qua luật sư bào chữa cho mình, bị cáo Nguyễn Đức Trung đã gửi đến Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội hồ sơ bệnh án.
Trong đó có các hồ sơ bệnh án đều có nội dung chẩn đoán bị cáo bị ung thư trực tràng, theo dõi di căn phổi.
Bị cáo cũng nộp 85 tài liệu là bằng khen, giấy khen, kỷ niệm chương, huân chương trong suốt quá trình công tác.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung cũng nộp các đơn xác nhận việc làm thiện nguyện cùng đơn của nhiều cá nhân, cơ quan tổ chức xin giảm nhẹ cho bị cáo.
Trong đơn kháng cáo, bị cáo Nguyễn Đức Trung đề nghị hội đồng xét xử cấp phúc thẩm xem xét lại bản án sơ thẩm.
Tuyên phạt 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị cáo Nguyễn Thị Kim Tuyến và Phạm Thị Hường, cựu cán bộ Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Cũng có đơn đề nghị tòa xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Theo kế hoạch, phiên tòa phúc thẩm diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 11 tháng 7 cho đến ngày 13 tháng 7.
Tòa án quân sự thủ đô Hà Nội, Tòa án quân sự quân khu 7 sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử hai cựu tư lệnh cảnh sát biển.
Lê Văn Minh, cựu thiếu tướng tư lệnh vùng cảnh sát biển 4 và Lê Xuân Thanh, cựu thiếu tướng tư lệnh vùng cảnh sát biển 3.
Cùng đồng phạm trong vụ án buôn lậu, nhận hối lộ, tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài và không tố giác tội phạm.
theo cáo trạng của viện kiểm sát từ tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Đến tháng 2 năm 2021, ông Lê Văn Minh đã nhận hối lộ của Phan Thanh Hữu tổng số tiền 6,9 tỷ đồng.
Viện kiểm sát truy tố bà Phan Thị Xuân là vợ của ông Lê Xuân Thanh về tội nhận hối lộ với vai trò giúp sức cho ông Lê Xuân Thanh.
Khi 11 lần nhận tổng số tiền 1,8 tỷ đồng từ Phan Thanh Hữu thông qua con trai là Phan Lê Hoàng Anh.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã thu giữ tổng số tiền hơn 34 tỷ đồng liên quan đến vụ án này.
Trong đó ông Lê Văn Minh và ông Lê Xuân Thanh được ghi nhận đã khắc phục xong toàn bộ thiệt hại bị cáo buộc gây ra.
Phiên tòa xét xử vụ án này dự kiến diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 12 đến 14 tháng 7.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau đang tạm giữ hình sự đối tượng Huỳnh Việt Nhớ.
Sinh năm 1992, trú tại phường 8 thành phố Cà Mau về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng Nhớ đã bị lực lượng tuần tra kiểm soát bắt quả tang cùng với tăng vật vào ngày 11 tháng 7.
Theo đó vào chiều ngày 11 tháng 7, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy kết hợp cùng các đội nghiệp vụ thuộc công an thành phố Cà Mau.
Tiến hành tuần tra kiểm soát đến khu vực khóm 5 phường 5, phát hiện Nhớ điều khiển mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng và kiểm tra phương tiện, lực lượng công an phát hiện 6 gói ni lông.
Bên trong có chứa chất bột màu trắng nghi là heroin và một số tăng vật khác.
Khai thác nhanh, Nhớ khai nhận số tăng vật trên là ma túy do Nhớ vừa vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về đến Cà Mau.
Đang trên đường đi cất giấu thì bị phát hiện bắt quả tang cùng tăng vật.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, do ảnh hưởng của giá xăng dầu tăng cao.
Hiện nay có đến khoảng 40 55% trong tổng số hơn 90.000 tàu cá của nước ta đang phải ngừng hoạt động.
Đặc biệt là các tàu cá làm nghề tiêu thụ nhiên liệu như lưới kéo, nghề rê.
Vâng, và việc làm này đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến thu nhập, đời sống và an sinh xã hội của cộng đồng ngư dân.
Bên cạnh đó thì cũng tác động tiêu cực đến chuỗi cung ứng mặt hàng thủy sản cho tiêu dùng trong nước và xuất khẩu.
Mặc dù đang trong mùa khai thác hải sản, thế nhưng những ngày này.
Không khí ở âu thuyền và cảng cá Thọ Quang, Đà Nẵng lại không mấy nhộn nhịp.
Đã vài tháng nay, các tàu cá dù ra khơi đánh bắt hay nằm bờ thì cũng đều khó khăn như nhau.
Cũng tính dự tính đi lại nhưng mà nói chung là cũng gió máy cũng tính là thôi cho anh em về nghỉ rồi dầu nó cao quá thôi để từ từ làm rồi có gì đó rồi đợt đây chú tính chú đi lại thử sao nữa.
Nếu mà có thì chú hoạt động tiếp, nếu làm được hoạt động tiếp, còn nếu không có nữa chắc chú nghỉ.
Chứ bây giờ dầu nó cao quá, rồi giá cả rồi nó không có lên.
Nói chung lại là cũng đủ tốn được, nhưng mà chứ đến mùa vụ thì phải làm thôi chứ.
Chứ còn đúng ra thì dầu mỡ cao quá, bà con khó làm quá.
Chi phí nhiên liệu chiếm từ 45 đến 60.
Chi phí đầu vào phục vụ sản xuất cho tàu cá khai thác thủy sản.
Trong khi đó, giá dầu diesel 0,05 S từ tháng 12 năm ngoái đến nay có thời điểm đã tăng lên khoảng 65.
Giá các mặt hàng khác phục vụ cho khai thác thủy sản cũng tăng từ 10 đến 15%.
Trong khi giá bán hải sản tăng không đáng kể.
Vì vậy hiện nay khoảng 40 đến 55% tàu cá đã phải ngừng hoạt động.
Hiện nay, các địa phương cũng đang triển khai nhiều biện pháp để hỗ trợ ngư dân.
Động viên bà con ngư dân.
Tiếp tục vươn khơi bám biển.
Tiến hành nhanh các cái giải quyết nhanh các hồ sơ hỗ trợ.
Của trung ương cũng như là của thành phố cho bà con ngư dân.
Bên cạnh đó thì cũng đề nghị bà con là thực hiện cái việc là tiết kiệm nhiên liệu.
Có dự báo ngư trường chính xác để cho bà con.
Thì bà con theo dự báo ngư trường đó thì nó sẽ giảm bớt cái khoảng đường mà chạy đi để mà kiếm cá.
Khai thác thủy hải sản không chỉ là nghề mưu sinh, nuôi sống hàng triệu gia đình.
Mà còn góp phần bảo vệ và giữ gìn chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Vâng, và tiếp theo những chính sách nào đáng chú ý sẽ có hiệu lực trong thời gian tới đây?
Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Văn phòng Chính phủ có công văn số 4285.
Truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Chính phủ, chỉ đạo các cơ quan chức năng liên quan.
Khẩn trương thực hiện nhanh, hiệu quả chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Đối với nội dung thuộc lĩnh vực y tế và có giải pháp đảm bảo nguồn nhân lực y tế.
Cho công tác phòng chống dịch và khám chữa bệnh.
Nhằm đảm bảo quyền lợi người tiêu dùng, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương.
Vừa có công văn ngày 11 tháng 7 năm 2022 gửi công ty trách nhiệm hữu hạn Grab.
về việc phối hợp cung cấp thông tin trước ngày 18 tháng 7 tới.
Về việc Grab sẽ thu thêm phụ phí nắng nóng 5.000 đồng đối với mỗi chuyến GrabBike.
Và mỗi đơn hàng GrabFood, GrabMart.
Với dịch vụ Grab Express là 3.000 đồng một đơn hàng từ ngày 6 tháng 7 tại một số tỉnh thành.
Cục Bảo vệ Thực vật cho biết Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Đã ký kết nghị định thư về yêu cầu kiểm dịch thực vật đối với sầu riêng xuất khẩu từ Việt Nam sang Trung Quốc. Theo.
Đó, trái sầu riêng chính thức được phép nhập khẩu vào thị trường Trung Quốc.
Sau khi nghị định thư được công bố trên website của Tổng cục Hải quan.
Cùng với danh sách các vùng trồng, cơ sở đóng gói sầu riêng của Việt Nam được phê duyệt.
Thưa quý vị, vào dạng sáng nay ngày 12 tháng 7, một người đàn ông đã bất ngờ cầm dao sang các nhà hàng xóm.
Chém một người tử vong tại chỗ, ba người khác bị thương, trong đó hai người nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Và thông tin ban đầu cho biết là vào khoảng 4 giờ sáng nay, một đối tượng sinh năm 1983.
Chú tại xóm Văn Giang, xã Nghĩa Thái, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An đã bất ngờ cầm dao sang các nhà hàng xóm.
Chém một cặp vợ chồng và một người khác trọng thương.
Sau khi vứt dao, đối tượng tiếp tục sang một nhà hàng xóm khác dùng bơm hơi đánh một người phụ nữ bị thương.
Ngay sau khi gây ra vụ việc, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện công an huyện Tân Kỳ đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Nghệ An.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở.
Phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo Phan Phi Long và Nguyễn Đình Vũ.
Cùng chú tại xã Yagui, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Nạn nhân trong vụ án này là một cháu gái 14 tuổi trú tại xã Cư Mốt, huyện Ea Leo.
Theo nội dung vụ án, vào chiều ngày 23 tháng 9 năm 2021, Long, Vũ và một số người bạn.
Trong đó có cháu gái cùng tổ chức ăn nhậu tại một khu rẫy.
Quá trình ăn nhậu, Long đã nảy sinh ý định quan hệ tình dục với cháu gái nên nói với Vũ.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, sau khi nhậu xong, Vũ điều khiển xe máy chở cháu gái đi về.
Còn Long điều khiển xe máy đi theo. Sau đó cả hai dừng xe rồi đưa cháu gái vào trong nhà.
Để quan hệ tình dục nhưng bị nạn nhân từ chối. Sợ bị phát hiện nên Long và Vũ đã dừng lại.
Rồi chở cháu gái đi về. Khi về đến nhà, cháu gái đã kể lại sự việc cho gia đình.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã bác đơn kháng cáo, tuyên y án cấp sơ thẩm bị cáo Phan Phi Long.
chín năm tù giam và Nguyễn Đình Vũ mười ba năm tù giam cùng về tội hiếp dâm người dưới mười sáu tuổi.
Hai nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao giữa trời mưa đã lao thẳng vào hiện trường.
Vụ tai nạn vừa mới xảy ra giữa xe máy và xe ô tô.
Vụ tai nạn xảy ra vào khuya ngày 11 tháng 7 trên đường Lý Thường Kiệt, đoạn qua khu phố Phú Lộc.
Phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Hai vụ tai nạn liên tiếp khiến ba người trên hai xe máy bị thương nặng.
Được người dân đưa đi cấp cứu sau đó.
Cả bốn phương tiện gồm hai xe máy, hai xe ô tô đều hư hỏng.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương đề nghị Grab cung cấp thông tin chi tiết.
Về việc áp dụng thu thêm các loại phí và phụ phí hiện nay như phụ phí nắng nóng kẹt xe.
Liên quan đến việc Grab thu phụ phí nắng nóng vào ngày 11 tháng 7.
Thực hiện chức năng quản lý nhà nước về cạnh tranh.
Và bảo vệ người tiêu dùng.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương đã có công văn.
Đề nghị công ty trách nhiệm hiệu hạn Grab phối hợp cung cấp thông tin.
Cụ thể, cục này đề nghị Grab cung cấp danh mục và làm rõ các loại hình.
Mức phí và phụ phí hiện nay được cộng trực tiếp vào giá cước hiển thị.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng đề nghị Grab phối hợp cung cấp thông tin trước ngày 18 tháng 7.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin để kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thanh Hóa.